trong lúc lực lượng y tế trại tạm giam thăm khám thì một số can phạm nhân kích động gây rối an ninh trả tự nơi giam giữ
Chiều ngày 6 tháng 7, Công an thành phố Hồ Chí Minh tổ chức thăm khám sức khỏe cho can phạm nhân tại trại tạm giam Chí Hòa. Trong lúc lực lượng y tế trại tạm giam thăm khám thì một số can phạm nhân kích động gây rối an ninh trật tự nơi giam giữ. Công an thành phố đã kịp thời điều động lực lượng phối hợp quản giáo trại tạm giam Chí Hòa giải quyết, xử lý, ổn định tình hình an ninh trật tự, đưa số can phạm nhân trở lại buồng giam.
Tình hình an ninh trật tự tại trại tạm giam Chí Hòa đã được kiểm soát ổn định.
Quá trình xử lý đảm bảo an toàn tuyệt đối cho can phạm nhân và cán bộ chiến sĩ.
Hiện Công an tp Hồ Chí Minh đang tiếp tục điều tra, làm rõ hành vi vi phạm của số can phạm nhân liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Sáng nay, gần 1 triệu thí sinh cả nước bước vào môn thi đầu tiên, môn ngữ văn của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021.
kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm hai nghìn hai mươi một diễn ra trong bối cảnh dịch bệnh
Ra trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp. Vì thế trong buổi thi đầu tiên, thí sinh đã chủ động chuẩn bị các biện pháp phòng vệ và thực hiện nghiêm túc quy định phòng chống dịch tại trường thi.
Thời tiết thuận lợi để thí sinh đến trường thi trên cả ba miền.
Ngay trong buổi thi đầu tiên tại Bắc Giang và Phú Yên đã dừng một số điểm thi do có thí sinh mắc và liên quan đến COVID-19.
Công an tp Hồ Chí Minh vừa phát hiện 4 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép tại các căn hộ thuộc chung cư Sài Gòn Sao, xã Phước Kiển, huyện Nhà Bè.
Trước đó, lực lượng chức năng phát hiện 8 người nước ngoài đều không có giấy tờ tùy thân, gồm 4 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép và 4 người Hàn Quốc nhập cảnh hợp pháp.
Hiện lực lượng chức năng đã khử khuẩn, phòng chống dịch bệnh và đưa các đối tượng đi cách ly.
Đối tượng trên địa bàn thị trấn Di Linh và xã Tân Châu, huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng vừa bị lực lượng công an bắt quả tang khi đang thực hiện hành vi cá độ bóng đá.
Vật chứng thu giữ tại hiện trường gồm 8 điện thoại di động các loại, hai phơi ghi cá cược bóng đá của các trận đấu tối ngày 28 tháng 6 năm 2021 với số tiền trên phơi gần 130 triệu đồng và nhiều phơi ghi cá cược của những ngày trước đó.
Lực lượng công an phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng đang tuần tra trên tuyến đường Cao Sơn Pháo.
Công an phường Hòa Minh đã phát hiện nhóm 6 đối tượng đang có hành vi đánh bạc.
Các đối tượng trú tại địa bàn quận Thanh Khê và quận Liên Triều. Tại hiện trường thu giữ một bộ bài tây và số tiền gần 20 triệu đồng. Hiện vụ việc đang được xử lý theo quy định của pháp luật.
Một người đàn ông ở tỉnh Kiên Giang đã tự đốt nhà mình, sau đó ngọn lửa cháy lan sang 5 căn nhà khác, ước tính thiệt hại hơn 2 tỷ đồng.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai tên là Đặng Thanh Tùng, do buồn chuyện gia đình về việc vợ và con bỏ nhà đi nên khi nhậu say về, Tùng vào phòng ngủ dùng bật lửa châm đốt.
Cháy căn nhà của mình đang ở và cháy lan sang bốn căn nhà khác. Rất may vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Thưa quý vị và các bạn, liên tiếp trong 5 ngày vừa qua, trung bình mỗi ngày thành phố Hồ Chí Minh tăng 1.000 ca nhiễm COVID-19, một con số kỷ lục về số ca nhiễm COVID-19 từ trước đến nay.
Trong 2 ngày, mùng 5 và mùng 6 tháng 7, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống dịch COVID-19.
Đã có liên tiếp 3 cuộc làm việc với lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh.
Vâng, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam chỉ đạo thành phố phải cần có giải pháp cao hơn hiện nay để cắt đứt chuỗi lây nhiễm Covid-19.
Và trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh, đại đa số cư dân mạng đều có những bài viết và bình luận kêu gọi mỗi người dân cần ủng hộ các quyết định phòng chống dịch của chính phủ.
Vào chiều tối 6 tháng 7, tại cuộc họp trực tuyến giữa Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 với lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho biết, hơn một tháng qua, người dân thành phố Hồ Chí Minh đã và đang trải qua những ngày tháng khó khăn, nhất là người nghèo đang bị ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống.
Trong bối cảnh tình hình dịch tiếp tục diễn biến phức tạp, đã lây lan ra các tỉnh khác, Phó Thủ tướng nhấn mạnh.
Cần phải có những giải pháp dứt khoát, mạnh mẽ, triệt để hơn để sớm chấm dứt dịch bệnh, quyết không để kéo dài.
Thông tin này ngay lập tức nhận được sự quan tâm và ủng hộ của cộng đồng mạng.
Đông đảo cư dân mạng đều cho rằng đây là một quyết định cần thiết, hợp lý, đảm bảo an toàn sức khỏe cho người dân.
Tôi ủng hộ chủ trương của ban chỉ đạo, mong sao dịch bệnh qua mau.
Sức khỏe của người dân là trên hết, phải làm quyết liệt mới có thể dập dịch.
Mặc dù quyết định giãn cách sẽ là một quyết định khó khăn đối với thành phố Hồ Chí Minh, nhưng có lẽ chúng ta cần phải làm.
Mặc dù gia đình tôi đang chịu ảnh hưởng nặng nề khi không thể kinh doanh giữa đại dịch.
Nhưng tôi ủng hộ và sẽ chấp hành nghiêm quy định chống dịch.
Nếu Thành phố Hồ Chí Minh và các địa phương phía Nam phải phong tỏa, giãn cách trên diện rộng.
Thì cũng là một điều cần thiết để chống lại sự lây lan dịch bệnh.
Bên cạnh những ý kiến đồng tình với các phương án của chính phủ và lãnh đạo tp hcm đưa ra.
Nhiều cư dân mạng cho rằng công tác phòng chống và kiểm soát dịch tốt hay không.
Phụ thuộc rất nhiều vào ý thức của mỗi người dân.
Việc truy vết sẽ không có ý nghĩa khi mà người dân vẫn tập trung đông người.
Không tuân thủ quy định giữ khoảng cách như đã xảy ra tại một số nơi trong thành phố.
Biết rằng đời sống của bà con đang gặp nhiều khó khăn.
Nhưng chúng ta hãy chấp nhận vất vả, thiệt thòi một thời gian ngắn để sớm quay lại cuộc sống bình thường.
Số lượng F0 ngoài cộng đồng tại thành phố hiện nay quá lớn.
Nếu bà con cứ đổ xô tập trung thì càng khiến nguy cơ lây lan tăng cao.
Tôi mong muốn thành phố sẽ thay đổi phương thức xét nghiệm cũng như việc trả kết quả.
Để tránh việc bà con tập trung chen lấn như tại chợ Bình Điền những ngày qua.
Bài học của nhiều địa phương cho thấy chỉ có đoàn kết.
Đồng lòng thống nhất phương án thực hiện, chúng ta mới có thể chiến thắng cuộc chiến phức tạp này.
Nếu việc giãn cách được thực hiện thì chắc chắn cuộc sống của người dân sẽ gặp nhiều khó khăn.
Nhất là những người lao động nghèo đang mưu sinh tại thành phố.
Chính vì vậy, cư dân mạng bày tỏ mong muốn thành phố sẽ triển khai nhanh.
Kịp thời việc hỗ trợ cho người dân.
Nhiều bà con lao động tự do giờ không đủ khả năng mưu sinh, họ cần sự hỗ trợ.
Sự hỗ trợ của chính phủ, của thành phố lúc này thật sự cần thiết.
Tôi mong gói hỗ trợ.
Sẽ đến nhanh, chính xác và đúng đối tượng.
Trả lời về những băn khoăn lo lắng của người dân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, đồng chí Nguyễn Văn Nên cho biết.
Tp hcm đã có sự chuẩn bị về kinh phí trong thời gian kéo dài giãn cách.
Đảm bảo hỗ trợ cho người dân nghèo tại các khu vực giãn cách.
Mỗi người tối thiểu 50.000 đồng một ngày và đã dự trù gói hỗ trợ gần 900 tỷ đồng.
Đã có những thay đổi về chiến lược chống dịch tại thành phố Hồ Chí Minh.
Với quyết tâm cao hơn, mạnh mẽ hơn, nếu cần thiết sẽ thực hiện giãn cách trên diện rộng.
Quan điểm của bạn như thế nào về những thay đổi này?
Hãy tiếp tục chia sẻ và bình luận cùng chúng tôi trên fanpage của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng, quý vị cảm thấy như thế nào mà khi nhận được thông báo từ đầu dây điện thoại?
Về khoản tiền phải nộp phạt nguội do vi phạm giao thông.
Tôi tin chắc rằng là quý vị sẽ rất bất ngờ và kèm theo đó là những sự nghi ngờ.
Không biết là có thật hay không.
Thế nhưng đây là câu chuyện thật xảy ra trong thời gian gần đây.
Về tình trạng mạo danh cảnh sát giao thông thông báo tới người dân.
Về việc vi phạm giao thông và yêu cầu chuyển khoản nộp phạt nguội.
Vâng, tình trạng này đã được người dân gọi điện về tổng đài trực ban của Cục Cảnh sát Giao thông.
Phản ánh việc bị những số điện thoại lạ hay là số điện thoại không xác định gọi đến.
Tự xưng là số tổng đài cảnh sát giao thông, thông báo đến người nghe điện thoại.
Về việc là họ có biên lai phạt nguội do vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Khiến cho người nghe hoang mang lo sợ.
Đây là thủ đoạn và chiêu trò khá mới, người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Đây là cách mà các đối tượng gọi điện đến thông báo với người dân.
Về việc có biên lai phạt nguội đã quá hạn do vi phạm luật giao thông đường bộ.
Yêu cầu nộp phạt qua tài khoản ngân hàng.
Nhiều người dân nghe thấy đã hoang mang lo lắng.
Và không ít người đã vội vã làm theo hướng dẫn của bọn chúng.
Anh Tạ Tiến Quang đã nhận được cuộc gọi từ một tổng đài.
Tự xưng là cảnh sát giao thông, thông báo anh có biên lai phạt nguội quá hạn.
Và yêu cầu anh bấm phím 9 gặp cán bộ xử lý để nộp phạt.
Anh Quang đã cảnh giác tắt điện thoại.
Và phản ánh tới phòng cảnh sát giao thông đường bộ, đường sắt công an tỉnh Quảng Ninh.
Một đồng chí nam trả lời và yêu cầu mình cung cấp một số các thông tin.
Về họ tên, địa chỉ quê quán, biển số xe.
Giọng điệu giống như kiểu là một đồng chí công an đang hỏi cung.
Chỉ trong vòng 2 tuần qua.
Người đàn ông này cũng đã nhận được hai cuộc điện thoại.
Tự xưng là Cục Cảnh sát Giao thông phía Nam và Tổng cục Quản lý Đường bộ 3, thông báo anh có biên lai phạt nguội về vi phạm giao thông. Khi mà tôi đã cung cấp những cái số đó cho cái cán bộ.
Ở bên đầu dây bên kia thì họ đã khẳng định là tôi đã bị phạt nguội và cũng đã gây một cái tai nạn giao thông và mức phạt là 25 triệu đồng. Ngoài ra là cũng có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Chuỗi cái câu chuyện lại thì tôi thấy là đây là một cái hành vi bất thường và nó có cái dấu hiệu là lừa đảo. Cục Cảnh sát Giao thông khẳng định.
Theo quy định, tất cả các trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Được phát hiện thông qua hệ thống giám sát hoặc các thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ.
Đều được lực lượng cảnh sát giao thông gửi thông báo bằng văn bản tới chủ phương tiện.
Hoặc mời người điều khiển phương tiện vi phạm tới đơn vị để làm việc.
Chủ phương tiện cũng được công an xã, phường, thị trấn.
Mời tới trụ sở để tiếp nhận thông tin của cảnh sát giao thông.
Có trường hợp khi đi đăng kiểm phương tiện.
Sẽ được cơ quan đăng kiểm thông tin về trường hợp vi phạm.
Và đề nghị tới đơn vị cảnh sát giao thông phát hiện vi phạm để xử lý. Cục Cảnh sát giao thông và các đơn vị cảnh sát giao thông không gọi điện thoại, nhắn tin thông báo vi phạm trật tự an.

Đồng thời thì lực lượng cảnh sát giao thông và cục Cảnh sát giao thông.
Cũng đã có cái kế hoạch để phối hợp với các lực lượng khác trong công an nhân dân.
Để tiến hành đánh giá, xác minh, đấu tranh, phòng ngừa, ngăn chặn.
Loại hoạt động của các loại đối tượng mà có những hành vi vi phạm pháp luật.
Hiện Cục Cảnh sát Giao thông đang phối hợp với Cục An ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao triển khai lực lượng.
Áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, xác minh, điều tra hình thức lừa đảo.
Mạo danh cảnh sát giao thông, gọi điện thông báo tới người dân có biên lai phạt nguội.
Về phía người dân, cần nâng cao tinh thần cảnh giác đối với loại tội phạm này.
Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh thì đang nỗ lực cao độ để chống dịch Covid-19.
Đã có các đoàn y bác sĩ tình nguyện viên ở miền Bắc xa xôi vào chia lửa.
Và góp phần cùng lãnh đạo và nhân dân thành phố chống dịch.
Bên cạnh những bài viết tích cực thì vẫn còn một số trang mạng xã hội cá nhân.
Xuất hiện những bài viết đánh giá thiếu khách quan về hoạt động của các sinh viên.
Trường Đại học Kỹ thuật Y tế Hải Dương.
Thậm chí là có người còn lợi dụng để cổ suý tư tưởng phân biệt Bắc Nam, miệt thị vùng miền.
Những ý kiến trái chiều đó thì ít nhiều đã tạo dư luận xấu.
Ảnh hưởng đến các chiến sĩ trên tuyến đầu chống dịch.
Người dùng mạng xã hội cần tỉnh táo và nhận diện đúng đắn trước những thông tin được chia sẻ.
Không để các đối tượng lợi dụng lôi kéo, ảnh hưởng tới công tác phòng chống dịch.
Đó là chủ đề mà chúng tôi sẽ đề cập trong mục Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Cùng với sự đồng hành của khách mời là Trung tá Tiến sĩ Nguyễn Thị Thanh Thùy.
Phó trưởng khoa luật Học viện An ninh Nhân dân.
Xin cảm ơn đồng chí đã tới tham dự chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
và trước khi bước vào phần trao đổi xin mời đồng chí cũng như là quý vị khán giả
Cùng theo dõi clip ngắn sau đây.
Trên mạng xã hội, một số cá nhân đăng tải bài viết và cho rằng.
Có sự chậm trễ trong lấy mẫu xét nghiệm đối với người dân của quận Gò Vấp.
Thành phố Hồ Chí Minh khi hẹn người dân 13 giờ nhưng 19 giờ đoàn tình nguyện viên mới tới.
Cùng với đó là những yêu cầu của đoàn tình nguyện viên khi trang phục bảo hộ không đúng tiêu chuẩn.
Thậm chí là những ý kiến về việc tại sao phải chi viện khi thành phố Hồ Chí Minh có rất nhiều y bác sĩ giỏi.
Những thắc mắc về việc đoàn tình nguyện viên di chuyển bằng máy bay.
Và ở khách sạn 5 sao cũng liên tục được chia sẻ.
Tài khoản Facebook của một cá nhân được cho là nghệ sĩ miền Nam.
Đã đăng đàn một bài viết thu hút hàng trăm ngàn lượt like và bình luận.
Không khó để nhận ra không ít bình luận trong số đó có giọng điệu mỉa mai.
Kỳ thị vùng miền và phân biệt đối với những y bác sĩ sinh viên ngành y.
Với những sự việc tương tự như thế này, nếu không tỉnh táo.
Người dùng mạng xã hội rất dễ bị các đối tượng lợi dụng kích động gây ảnh hưởng đến khối đại đoàn kết.
Điều đang thực sự cần thiết.
Trong công tác phòng chống dịch thời điểm này.
Vâng, thưa đồng chí, bất bình bức xúc đó là những ý kiến của rất nhiều người.
Trước những bài viết và những chia sẻ của một cái cá nhân.
Mang tính chất là khách quan về việc mà sinh viên Hải Dương chi viện cho thành phố Hồ Chí Minh.
Vậy thì theo dõi vụ việc này thì đồng chí có ý kiến như thế nào?
Trước khi chúng ta nói về vấn đề này thì chúng ta tìm hiểu người mà chúng ta đang nói đến là ai.
Ở đây chúng ta thấy rằng là rõ ràng đó là 312 sinh viên.
Rất nhiệt tình, các em đầy lửa huyết để có thể chi viện cho cái nơi nóng nhất của chúng ta hiện nay.
Đó là thành phố Hồ Chí Minh về Covid 19 hiện nay.
Và đối với các em sinh viên này, chúng ta phải tìm hiểu rằng là.
Trước đó thì các em đã tham gia rất nhiều cái điểm nóng về Covid từ đầu năm đến nay.
Phải nói rằng mấy tháng nay thậm chí có rất nhiều em chưa được về nhà thăm bố mẹ.
Và bắt đầu từ cái điểm là từ Hải Dương cho đến Bắc Ninh, Bắc Giang.
Và vừa hết ở Bắc Giang thì các em lại tình nguyện để mà tham gia vào công tác phòng chống dịch.
Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Vậy thì chúng ta thấy rằng với cái độ tuổi mà ngoài 20, các em vẫn đang là sinh viên của một cái trường đại học.
Mà cái sự nhiệt tình của các em khi tham gia vào một cái trận tuyến chúng ta phải nói rằng rất cam go.
Khi mà nhà nước chúng ta đã có quan điểm rằng là chống dịch như chống giặc.
Thì cái việc các em viết đơn xin tham gia cái trận tuyến này.
Chúng ta phải coi nó giống như là một cái hành động rất là dũng cảm và đáng được biểu dương.
Tuy nhiên thì chúng ta thấy rằng là ngay từ 1 giờ chiều hôm.
Trước mà đã có lệnh về việc là chúng ta sẽ chi viện cho thành phố Hồ Chí Minh.
Thì ngay 9 giờ sáng ngày hôm sau các em đã có mặt luôn ở thành phố Hồ Chí Minh.
Tức là trong thời gian đó là bao gồm cả công tác chuẩn bị cho cái vấn đề này.
Và với những em này thì chúng ta thấy rằng là cái sự nhiệt tình của các em khi mà tham gia.
Cộng thêm với cái kinh nghiệm các em đã có trong những cái lần phòng chống dịch trước.
Phải nói là rất đáng hoan nghênh.
Tuy nhiên thì vì mọi việc nó diễn ra rất là nhanh.
Từ khi mà chúng ta có cái chủ trương lẫn việc là tuyển lựa những người tình nguyện viên.
Cho đến việc là các em đến tại được cái địa điểm đó.
Thì là một cái việc mà chúng ta thấy là cần phải công tác tổ chức cần phải tiến hành ngay.
Nhưng mà rõ ràng là không chỉ cái đoàn ở Hải Dương mà còn rất nhiều đoàn ở các nơi khác đến nữa.
Khiến cho chúng ta còn gặp rất nhiều khó khăn.
Về vấn đề là sắp xếp chỗ ở cũng như là triển khai đưa các em đến cái nơi.
Mà các em thực hiện cái công việc ngay lập tức là gặp rất nhiều khó khăn.
Với những cái luồng dư luận liên quan đến việc nơi ở của các em là những cái khách sạn sang trọng.
Hay là các em đòi hỏi về công tác liên quan đến việc là các cái đồ y tế bảo hộ.
Thì nó là một cái việc rất khách quan liên quan đến chỗ ở ở đây thì vì như đã chia sẻ.
Đó chính là tất cả mọi cái đều bị động. Cho nên là dưới sự tạo điều kiện của lãnh đạo quận 1.
Thành phố Hồ Chí Minh thì các em có được cái chỗ ở là các khách sạn đó.
hiện nay thì các khách sạn thành phố hồ chí minh chúng ta thấy rằng dịch bệnh như vậy
Cho nên là cũng rất là nhàn rỗi.
Hơn nữa là cái công tác bảo hộ ở đây thì tại các cái địa điểm trước.
Thì các em được trang bị cái đồ bảo hộ không giống như ở thành phố Hồ Chí Minh.
Cho nên các em có quyền thắc mắc để mà đảm bảo được vấn đề là an toàn cho chính bản thân mình.
Và an toàn cho chính bản thân mình, tức là an toàn cho cả những người mà các em sẽ tiếp xúc sau này.
Chính vì vậy mà ở đây nó không chỉ là vấn đề đáng trách của những cái luồng thông tin khi chưa rõ.
Những cái ngọn nguồn của vấn đề ở đây là gì mà rất là phải nói rằng rất đáng thương cho các em ở cái độ tuổi này.
Vâng, còn một điều nữa mà chúng ta vẫn nhắc tới trong những cái bài viết đó.
Đó là cái sự phân biệt vùng miền kỳ thị với những cái sinh viên mà chi viện như vậy.
Thì thưa đồng chí, vậy thì đồng chí nghĩ sao khi mà sự việc này có thể bị đẩy quá xa?
Bởi vì các đối tượng xấu sẽ lợi dụng câu chuyện này để kích động và gây chia rẽ.
Vâng, chúng ta cũng thấy như thế này.
Chúng ta hình dung là Việt Nam của chúng ta như một cơ thể sống.
Và cơ thể sống đấy nó bao gồm các vùng miền, nó giống như các bộ phận của cơ thể.
Và khi mà trong đời sống hàng ngày ở đâu đó chúng ta vẫn nghe những cái từ nó liên quan đến những câu chuyện.
Liên quan đến chia rẽ vùng miền, phân biệt miền này miền nọ.
Thì nó giống như là những cái vết dao cắt.
Tuy rằng nó rất nhỏ thôi nhưng nó cũng đau.
Và những sự kiện như là cái sự việc vừa rồi của các em 312 sinh viên đến chi viện cho Thành phố Hồ Chí Minh.
Chúng ta thấy rằng nó giống như là càng rát muối thêm vào những cái vết.
Mà chúng ta đã có từ trước đó ở đâu âm ỉ.
Và trong khi mà cơ thể, tức là ở Việt Nam chúng ta đang cần gồng mình cho cái công tác là chống dịch.
Tức là có được cái sức đề kháng để có thể phòng được cái dịch bệnh covid 19.
Thì chúng ta lại phải chịu những cái vết đau do chính chúng ta tạo ra như vậy là một điều không cần thiết.
Chính vì vậy mà trong trường hợp này thì tuy nhiên thì cái việc mà xoáy sâu vào việc mất đoàn kết.
Lại là một cái điều rất mong muốn của rất nhiều đối tượng xấu trong xã hội.
Và chính điều này là chúng ta cũng thấy rằng cũng cần phải tiến hành trong thời gian tới.
Để mà có được một cái sự hiểu đúng về các cái sự việc diễn ra.
Vậy thưa đồng chí, cái vụ việc này thì nhận được rất nhiều sự quan tâm của cộng đồng mạng cũng như dư luận.
Vậy theo đồng chí thì các cơ quan chức năng có cần phải vào cuộc ngay để xử lý những cái cá nhân?
Mà đăng tải những thông tin sai sự thật như vậy hay không?
Vâng, các cơ quan chức năng sẽ vào cuộc.
Khi mà có những cái dấu hiệu của vi phạm pháp luật.
Còn trong những trường hợp chúng ta thấy rằng có rất nhiều thông tin, những bình luận trái chiều.
Nhưng tuy nhiên nó chưa đến mức vi phạm pháp luật thì có lẽ chúng ta nên sử dụng cái đấu tranh bằng dư luận.
Và điều đấu tranh bằng dư luận ở đây thì sẽ rất cần thiết đến sự chung tay của những người sử dụng.
Đặc biệt ở hiện nay là mạng xã hội cần phải có sự tỉnh táo, nhận diện được đúng sự thật.
Từ đó mà cái việc đấu tranh này thì chưa cần đến sự can thiệp của các cơ quan chức năng.
Còn trừ khi là những cái bài đăng này, những cái bài bình luận trái chiều này.
Nó xúc phạm đến nhân phẩm danh dự của người khác.
Nó gây ra những cái hậu quả mà đến mức vi phạm pháp luật.
Thì lúc đó mới là lúc mà cơ quan công an sẽ vào cuộc để mà xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Vâng, thưa đồng chí, có thể thấy rằng gần 2 năm mà chúng ta bền bỉ với cuộc chiến phòng chống dịch Covid-19.
Thì trong suốt thời gian đó thì các đối tượng xấu luôn luôn lợi dụng.
Tìm mọi cách để xuyên tạc những cái sự thật về công tác phòng chống dịch.
Vậy thì theo đồng chí, cái âm mưu thủ đoạn của các đối tượng này thực chất là gì ạ?
Chúng ta thấy rồi, âm mưu của các thế lực thù địch.
Thì một cái phương châm đó là xoáy vào bất cứ cái sự kiện nào quan trọng của đất nước khi mà đang được diễn ra.
Để là bóp méo đi, để mà hướng lái dư luận theo cái ý đồ của chúng.
Và cái dịch bệnh Covid-19 này nó là một cái sự kiện rất là quan trọng.
Và được sự quan tâm không chỉ ở Việt Nam mà của cả trên thế giới.
Cho nên là các đối tượng cũng không bao giờ bỏ lỡ những cơ hội của mình.
Về vấn đề là sẽ xoáy sâu vào những điều không có thật liên quan đến Covid 19.
Chúng ta điểm lại từ đầu dịch Covid 19 đến giờ.
Có rất nhiều những cái thủ đoạn mà các đối tượng đã tung ra.
Nào là chính phủ chúng ta là bưng bít những thông tin về Covid 19 không cho người dân biết.
Nào là chúng ta ưu tiên chữa cho người nước ngoài hơn người Việt Nam.
Rồi gần đây nữa là nói không đúng sự thật liên quan đến cái tính minh bạch của cái quỹ vaccine mà chúng ta đã huy động được từ phía người dân.
Rất nhiều thông tin.
Nhưng cuối cùng đó chính là cái âm mưu chia rẽ đoàn kết.
Cũng như là làm cho người dân mất lòng tin vào sự lãnh đạo của Đảng và Nhà nước.
Và cuối cùng để thực hiện trong cái chiến dịch diễn biến hòa bình của các đối tượng khi mà thực hiện việc chống lại Đảng, nhà nước ta.
Vậy thưa đồng chí thì người dùng mạng xã hội hiện nay thì cần phải tỉnh táo như thế nào trước những cái thông tin được chia sẻ?
Để không bị lợi dụng lôi kéo rồi hiểu sai những cái sự việc đó ảnh hưởng đến công tác chống dịch của nhà nước.
Trừ những người mà có âm mưu chống lại nhà nước, đảng, nhà nước ta thì luôn luôn tìm cách rồi.
Nhưng cũng dựng ra những câu chuyện để có.
Thì còn lại là những người sử dụng mạng xã hội.
Có rất nhiều người đã chia sẻ những bài viết mà do sự thiếu kiểm chứng.
Chứ bản thân họ thì không có ý định là chống.
Vì chỉ vì họ thiếu sự kiểm chứng thông tin cho nên họ đã vô tình để mà chia sẻ những cái thông tin nó không có thật.
Thì điều này thì cần thiết phải những người sử dụng mạng xã hội, sử dụng những cái nền tảng ở trên mạng hiện nay, internet hiện nay.
Thì cần phải có trách nhiệm đối với chính mình.
Đảm bảo cho những cái lợi ích của mình, quyền lợi của mình về việc tiếp nhận thông tin.
Cũng như là kiểm chứng thông tin trước khi mà có ý định chia sẻ.
Nếu không thì mình sẽ trở thành những người vi phạm pháp luật.
Ngoài ra thì mình cũng cần phải tích cực hơn nữa trong công tác là đấu tranh đối với các luận điệu tuyên truyền không đúng sự thật.
Và đồng thời là cũng cảnh báo đối với những người khác về những vấn đề này.